Thường được. Trong 4 tiếng ghi hình, chúng tôi đã ghi lại được rất nhiều hành động giúp đỡ và hỗ trợ người phụ nữ đi xe lăn tham gia giao thông.
Rất cảm ơn những tấm lòng tốt của mọi người.
Những hành động giúp đỡ người đang gặp khó khăn là giúp đỡ chính mình.
Khi cho đi là lúc nhận lại. Cảm ơn.
Những người khuyết tật về vận động là một nhóm người yếu thế trong xã hội.
Khi giúp đỡ họ, cần lưu ý.
Hỏi ý kiến họ trước khi giúp đỡ.
Nhiều người khi khuyết tật trông có vẻ như đang vật vã, nhưng họ hoàn toàn ổn.
Chỉ là họ mất nhiều thời gian hơn để làm việc đó.
Khi tương tác với người khuyết tật, bạn phải luôn thể hiện sự tôn trọng trong lời nói và hành động.